Tất cả các học trò của anh đều được thừa hưởng những tinh túy.
Những giá trị cốt lõi sâu sắc của loại hình nghệ thuật dân gian này.
Và đã có nhiều thành tiệu đáng ghi nhận.
Anh mở lớp dạy miễn phí tại nhà và 2 năm trở lại đây.
Anh tham dự giảng dạy hát văn tại Trung tâm âm nhạc cổ truyền Thăng Long.
Hát văn còn thách thức người học ở phần lời văn.
Kho tàng các bài hát văn đến nay lưu giữ được rất ít.
Có những bài dài mười mấy trang lại diễn theo nhiều lối.
Cho nên việc nhớ và thuộc được lời văn khá khó với những người yêu thích bộ môn nghệ thuật này.
Để thuộc lời văn, các bạn trẻ phải được tiếp cận với những bản văn chính xác.
Tuy nhiên, phần lớn lại khó khăn trong việc tiếp cận với nguồn bài hát văn chuẩn.
Dẫn đến thuộc lời không chính xác.
Vì vậy, trong quá trình truyền dạy, vừa hướng dẫn về kỹ thuật.
Nghệ nhân dân gian Trọng Quỳnh còn phải chỉnh nắn, phân tích ý nghĩa từng câu hát văn cho học viên.
Mới được tiếp xúc với thầy và cái cách làm việc của thầy thì lớp trẻ của tôi từ trước đến giờ rất là ngưỡng mộ các thầy đi trước.
Và cũng muốn là theo cái nghề này là để thứ nhất là vì đam mê.
Thứ hai là muốn gìn giữ lại những cái tinh hoa tinh tú của các cụ ngày xưa.
Về cái bộ môn hát văn này và cũng muốn là giữ lại những cái tinh hoa đó để truyền lại cho các bạn mà cũng yêu thích cái bộ môn hát văn này.
Tôi được đi làm với thầy Quỳnh rất là vinh hạnh, không có phải ai cũng là những người được đi làm cùng thầy Quỳnh cả.
Nhưng qua những cái buổi đi làm như thế này thì mình mới biết được và mình đã rút được kinh nghiệm.
Đúc kết được kinh nghiệm và dày dặn hơn trong nghề nghiệp.
Tôi thì nói chung là đam mê yêu nghề thì rất là đam mê, nên là mong sao mọi người cùng tất cả mọi người cùng gìn giữ với cái nghề nghiệp và cái bộ môn nghệ thuật hát văn trong hầu đồng này.
Cũng bởi niềm đam mê gắn bó với nghề và tình yêu sâu sắc với hát văn như thế.
Nghệ nhân Lương Trọng Quỳnh không khỏi trăn trở việc tìm được học trò phù hợp để có thể trao truyền tất cả những gì anh nắm giữ về nghề hát chầu văn trong suốt 30 năm qua.
Với anh, trong chầu văn có những giá trị nghệ thuật cao cả mà không thể dễ dàng cảm nhận và cũng không thể dễ dàng chia sẻ.
Anh vui mừng vì con trai của mình.
Đã bắt đầu yêu thích hát chầu văn.
Những lúc rảnh rỗi, anh dành thời gian để truyền dạy cho con trai mình.
Khi anh bận, anh lại gửi gắm con cho các cung văn mà anh biết.
Với hy vọng con mình sẽ tích lũy được nhiều kinh nghiệm và trở thành một nghệ nhân hát văn như anh.
Nhà em là một gia đình làm âm nhạc truyền thống, cho nên là em cũng không muốn để mất nghề của bố.
Cho nên là em mới quyết định chọn theo con đường hát văn.
Vâng, em cũng mong muốn là sau này là mình tiếp bước bố.
Bố được 10 thì con cũng phải được 9.
Và em cũng mong muốn là bố sẽ truyền lại cho em tất cả những cái gì mà bố có, vì ông là một cả kho tàng về hát văn.
Đầu tiên là cậu ta không thích đâu.
Nhưng sau rồi là thích dần thì tôi cũng có dạy con là con phải học được nhịp, nó là gốc.
Rồi con học thuộc văn.
Rồi con phải học đàn.
Thì ngoài những lúc tôi đi làm ra thì lúc tôi ở nhà thì tôi sẽ dạy con.
Thế còn quà những lúc tôi đi làm ra thì tôi có gửi các thầy, ví dụ như là thầy Tuấn ở bên trung tâm.
Rồi là thầy Vương Danh Thưởng, rồi là các cháu học sinh của tôi như cháu Ngàn hay cháu Thủy hay là các cháu.
Thì cũng cho con tôi đi để cọ xát cái việc chầu văn chúc thánh.
Chính sự đam mê cống hiến cho nghệ thuật hát chầu văn.
Anh nhận được nhiều bằng khen, giấy khen của.
Cục Nghệ thuật biểu diễn, Viện Nghiên cứu và Phát triển Đạo mẫu Việt Nam.
Hội Văn nghệ Dân gian, Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam.
Năm 2014, anh được phong tặng nghệ nhân dân gian.
Đầu năm 2019, anh vinh dự được Chủ tịch nước phong tặng nghệ nhân ưu tú.
Hiện nay, nghệ nhân Trọng Quỳnh vẫn theo chân các đồng đền, thủ nhang, thanh đồng để phục vụ hát.

Anh dường như cảm nhận được nét văn học cao quý.
Ẩn chứa trong từng câu chữ.
chầu văn chứa đựng tất cả các giá trị nghệ thuật âm nhạc văn hóa nghệ thuật trình diễn trang phục vũ đạo

Trong nghi lễ chầu văn của người Việt, các hình thức biểu đạt, động tác múa, âm nhạc và lời hát văn đều mang dấu ấn lịch sử.
Ghi lại sự tích và ca ngợi công đức của những nhân vật lịch sử có công với dân.
có công với dân với nước
Tín ngưỡng này vừa bảo tồn các giá trị truyền thống như uống nước nhớ nguồn.
Vừa được cộng đồng tái tạo, tích hợp các giá trị văn hóa mới để thích ứng với điều kiện cuộc sống hiện đại.
Vì vậy, nó có sức hấp dẫn cao đối với nhiều người, nhất là những người theo tín ngưỡng tam phủ, tứ phủ.
Nói về nghệ nhân hát văn Trọng Quỳnh thì là một trong những người nghệ nhân mà bản thân tôi và rất nhiều người rất ngưỡng mộ.
Ngoài cái giọng hát hay của Trọng Quỳnh, tôi muốn nói đến là cái tâm của Trọng Quỳnh đối với đạo mẫu.
Đối với Thánh và đối với những người ngồi đồng là người rất có tâm.
Chính vì cái tâm của.
Trọng Quỳnh mà để cho chúng tôi lên đồng cảm nhận là có thánh ngự.
Cần có những người như nghệ nhân ưu tú Lương Trọng Quỳnh để bảo tồn nghệ thuật hát chầu văn.
Đồng thời các đơn vị quản lý cũng cần quan tâm tới các nghệ nhân.
Những báu vật nhân văn sống để có chính sách truyền dạy cho thế hệ trẻ hiểu biết một cách sâu sắc về loại hình nghệ thuật này.
Kế thừa và phát huy để nghệ thuật hát chầu văn.
Vươn đến một tầm cao mới là niềm tự hào của văn hóa dân tộc Việt Nam.